Tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai đã hoàn thành và đưa vào sử dụng gần 4 năm nay.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích mà tuyến đường này mang lại thì vẫn còn một số tồn tại ảnh hưởng không nhỏ.
Đến đời sống của nhân dân, đặc biệt là việc thiếu các tuyến đường dân sinh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Cứ khoảng 4 giờ chiều khi bắt đầu tan trường, những người dân ở thôn Vàng Hai thuộc địa bàn xã Xuân Giao.
Huyện Bảo Thắng lại buộc phải trở thành những người vi phạm luật an toàn giao thông một cách bất đắc dĩ.
Đường cũ đã bị lấp khi thi công đường cao tốc, trong khi đường gom dân sinh lại chưa được làm.
Nên người dân không còn lựa chọn nào khác dù biết rõ việc này là vô cùng nguy hiểm.
Chúng tôi biết là vi phạm rồi, chúng tôi cũng rất sợ, bây giờ bản thân chúng tôi đi cũng rất là nguy hiểm.
Chúng tôi cũng rất là lo nhưng mà bây giờ chúng tôi không có con đường nào để đi nữa.
Thì chúng tôi bắt buộc phải đi trên con đường này.
Bây giờ xe đến chúng tôi đi ngược chiều.
Chúng tôi cũng rất là sợ chứ, sợ lắm chứ.
Bây giờ con cái đi học đấy, chúng tôi cũng lo.
Bao giờ con cái về đến nhà chúng tôi mới mở mắt ra.
Việc gần như bị cô lập do không còn đường đi cũng khiến cho không ít hộ dân nơi đây chịu ảnh hưởng lớn về kinh tế.
Khi mà việc vận chuyển nông lâm sản đi tiêu thụ rất khó khăn.
Nhiều diện tích rừng kinh tế đến kỳ thu hoạch mà không bán được hoặc bị ép giá do không có đường để vào thu hoạch.
Mua cái gì thì cũng không mua.
Được vì đường nối mình đi thì nó khó, phương tiện không đi được, đường nối khó đi.
Thế lại có bán cái gì thì khó, đường đi thì xe cộ nó cũng không vào.
Nên là chúng tôi là chỉ bán đổ bán tháo đi để được đồng nào thì hay đồng đấy thôi.
Đường cây này đáng nhẽ ra nếu mà người ta ở chỗ đường rộng ấy, đường dễ đi thì 20 triệu.
Nhưng mà trong này tầm khoảng độ 15 triệu hay là 10 triệu thôi, là chỉ được có thế thôi.
Thôn Vàng 2 có 76 hộ dân thì có 13 hộ gần như bị cô lập do chưa có đường gom kết nối.
Các hộ còn lại mặc dù sinh sống ở những nơi đã được làm cống chui dân sinh.
Nhưng theo phản ánh của người dân thì những cống chui này thường xuyên trong tình trạng ngập nước.
Do cống được làm thấp hơn so với mặt đường.
Cái này là đường liên thôn, vừa là từ xóm trên đến xóm dưới.
Vàng 1, Vàng 2 rồi các thôn lân cận khác đều là đi qua cái tuyến đường này.
Đấy cũng là một việc rất là khó khăn cho các hộ dân trong thôn và cũng như các thôn lân cận khác.
Việc đi lại nó rất là khó khăn.
Cũng có nhà đầu tư đến khảo sát, đo đạc.
Và hứa là sẽ làm giả cho dân của chúng tôi.
Chúng tôi chỉ biết nghe và những cái lời hứa hẹn đấy thôi.
Chứ chúng tôi cũng không biết là khi nào chúng tôi được làm và khi nào được sửa chữa lại.
Tình trạng người dân đi xe máy, đi bộ trên đường cao tốc là vô cùng nguy hiểm.
Vậy nhưng đã gần 4 năm nay, sau nhiều lần kiến nghị, đề xuất với chính quyền địa phương.
Những nguyện vọng chính đáng của người dân về việc có đường gom dân sinh.
Sau khi tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đi vào hoạt động vẫn chưa được giải quyết.